Của thai phụ và chân dung chưa rõ của kẻ thủ ác man rợ. Chúng tôi là người đầu tiên có mặt tại hiện trường.
Sau khi quan sát hiện trường thì chúng tôi đã có một cái cuộc họp chớp nhoáng để phân công các lực lượng tiến hành cái công tác điều tra.
Chứ không phải chờ từ trên tỉnh tăng cường về.
Một mặt là cử lực lượng bảo vệ hiện trường, chốt chặt các hướng và trấn an dư luận quần chúng.
Mặt khác là tiến hành rà soát các cái đối tượng nghi vấn để phục vụ cho công tác điều tra.
Và cũng tại hiện trường, sau khi nắm được tình hình của quần chúng nhân dân.
Thì chúng tôi đã có cái nhận định được cái đối tượng gây án và cho triển khai ngay cái công tác phong tỏa nhà ở của đối tượng.
Tại hiện trường, những chi tiết, dấu vết liên quan đến vụ án đã được xem xét hết sức kỹ lưỡng và được thu thập để lấy mẫu.
Lúc này trách nhiệm gánh nặng lên đôi vai của các kỹ thuật viên thuộc phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Tất cả những mẫu vật có liên quan đến vụ án như vết lốp xe máy tại hiện trường, dấu vết cành cây bị gãy, vết dép đã được thu thập và phân tích hết sức kỹ lưỡng và thận trọng.
Trên cơ sở các dấu vết, hội đồng khám nghiệm đã khẩn trương hợp.
Nhằm phân tích đánh giá trên cơ sở khoa học và thực tế tại hiện trường để nhận định đối tượng gây án.
Loại hung khí và dấu vết khác liên quan đến việc nhận dạng đối tượng gây án cũng như động cơ, mục đích trong vụ án.
Tránh đưa ra những nhận định sai lầm có thể làm ảnh hưởng đến quá trình điều tra.
Sau khi khám nghiệm thì chúng tôi nhận thấy là vụ án này đầu tiên là rất là ít manh mối.
Lượng dấu vết để lại hiện trường cũng tương đối ít. Ngoài một số dấu vết máu, dấu vết lốp xe và những dấu vết.
Trên tử thi thì những cái dấu vết mà liên quan đến thủ phạm là tương đối ít. Tuy nhiên chúng tôi cũng cố gắng là thu thập tất cả những cái loại dấu vết đó, đánh giá những sự liên hệ với giữa nó với nhau để mà đưa đến những nhận định tương đối là phù hợp, tương đối đúng hướng. Qua công tác khám nghiệm tử thi thì căn cứ vào tính chất.
Số lượng, chiều hướng cũng như là cái vị trí của các cái thương tích ở trên tử thi.
Thì lực lượng khám nghiệm hiện trường chúng tôi đã thống nhất nhận định là đối thủ có thể là nữ giới.
Từ đó định hướng cho lực lượng trinh sát đi đúng cái hướng vụ án và góp phần thúc đẩy làm nhanh tiến độ của vụ án.
từ đó định hướng cho lực lượng chính xác đi đúng hướng và có phần thúc đẩy làm nhanh tiến đổi của vụ án
từ đó định hướng cho lực lượng chính xác đi đúng hướng vụ án và có phần thúc đẩy làm nhanh tiến đổi của vụ án
Giả thuyết nạn nhân bị giết là vụ thanh toán nhau trong quan hệ làm ăn hoặc những mâu thuẫn với xã hội đen trên địa bàn đã được loại bỏ.
Nghi vấn xảy ra do quan hệ tình cảm của gia đình nạn nhân với hung thủ có thể đã được ban chuyên án tính đến, đồng thời khẩn trương làm rõ.
Qua hai đêm, tính từ thời điểm xảy ra vụ án, từ chỉ huy cho đến các trinh sát trong ban chuyên án, không một giây phút nào được chập mắt.
Vẫn kiên trì bám địa bàn để tìm những manh mối dù là nhỏ nhất trong các mối quan hệ của nạn nhân.
Cùng với đó là lực lượng công an xã, thị trấn cũng được huy động để giúp ban chuyên án xác minh, gọi hỏi và rà soát các đối tượng nghi vấn tại địa phương.
Bởi nếu không kịp thời xác định được hung thủ gây án thì chúng sẽ lẫn trốn và tẩu tán tăng vật.
Như thế, quá trình điều tra sẽ càng thêm khó khăn, phức tạp.
Lục lại thông tin của một quần chúng, xác định trong khoảng thời gian xảy ra sự việc.
Thì tại mương nước này, cách địa điểm xảy ra sự việc khoảng 50 mét, vào thời gian đó có cãi nhau giữa hai người, nhưng không xác định được giới tính vì trời quá tối.
Theo một thông tin khác, thì tại hiện trường nơi xảy ra vụ án khoảng 20 giờ có tiếng xe máy hướng về đồi 95, thôn Đại Nam, xã Đại Trạch.
Một lúc người ta nghe thấy tiếng cãi nhau của phụ nữ.
Các thông tin trên khá quan trọng nên các trinh sát ban chuyên án chỉ đạo tập trung xác minh. Tối hôm đó là khoảng cỡ khoảng.
Xác minh truy tìm. Qua các đầu mối xác minh, Tường Vi từng là bạn.
Mỹ Nhung. Mọi chứng cứ, dấu vết đều khẳng định chính Linh là kẻ thù ác.
Không tỏ vẻ sợ hãi, vẫn lạnh lùng và dường như vô cảm.
Hồ Nhật Linh đã rành rọt khai nhận từng hành vi phạm tội của mình trước mỗi câu hỏi mà điều tra viên đưa ra.
Điều mà không ai có thể ngờ tới rằng chính Linh từng là bạn cũ của hai vợ chồng anh Hùng và chị Nhung.
Lại chỉ vì mâu thuẫn rất nhỏ dẫn đến nhẫn tâm gây ra cái chết cho bạn của mình khi đang mang thai.
Bởi nhiều nhát đâm bằng cây đục thợ mộc một cách hết sức dã man.
Từng là bạn thân từ thời cùng học trung học phổ thông Bán Công, huyện Bố Trạch.
Cô học trò Hồ Nhật Linh này đã nảy sinh tình cảm với anh Ngô Sĩ Hùng.
Một thanh niên trẻ ở thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch.
Thế nhưng vì có tình cảm với cô bạn trong nhóm của Linh là chị Nguyễn Thị Mỹ Nhung.
Nên anh Hùng đã ngỏ lời và dành.
Tình cảm thật sự với Nhung.
Buồn vì bị người yêu mình chối bỏ.
Sự thiếu quan tâm của gia đình và thói ham chơi, lười học.
Những lời tâng bốc của nhóm bạn đồng trang lứa với biệt danh là cô gái chân dài.
Càng làm cho Linh sa vào con đường ăn chơi, đua đòi với đám bạn xấu.
Và Linh bắt đầu thay đổi từ đó.
Linh bỏ học và mang thai ngoài ý muốn với một thanh niên ở địa phương.
Và Linh nuôi con một mình ở nhà bố mẹ đẻ.
Nghĩ lại cuộc tình hẩm hiu của mình.
thay với chồng anh hùng linh bắt đầu thay đổi từ đó
Nhung đang êm ấm hạnh phúc sau ngày cưới.
Lòng đố kỵ của Linh trỗi dậy.
Và Linh nuôi chí trả thù.
Bởi Linh cho rằng hạnh phúc đó lẽ ra phải là của mình.
Bạn của chị Mỹ Nhung để mà gọi chị Mỹ Nhung ra ngoài rồi là bảo chị Nhung là chở tôi là đi, rồi là sau đó là tôi hành động.
Quãng thời gian tạm giam tại trại cũng là lúc Linh có thời gian suy ngẫm lại những việc làm của mình.
Và giây phút đằng sau song sắt này đã khiến cho Linh phải run sợ.
Hối lỗi về những gì mình đã gây ra.
Tôi làm sai thì tôi phải chịu tội trước pháp luật.
Thì tôi chỉ sợ là.
mình không thể làm được gì nữa
Người nhà bỏ thôi.
Bố mẹ nói là.
Cố gắng ăn uống rồi là.
Bố mẹ ở ngoài vẫn là mình mạnh khỏe.
Trong đấy thì.
Cố gắng ăn uống để thực hiện tốt.
Nội quy của trại giam.
Là cố gắng cải tạo.
Nhắc đến tội ác mà mình đã gây ra.
Hồ Nhật Linh chỉ lắng nghe và khai nhận rành rọt chi tiết với vẻ vô cảm.
Nhiều khi chúng tôi hỏi vì đứa con nhỏ của mình.

Những giọt nước mắt muộn màng của Hồ Nhật Linh.
Kẻ sát nhân gây ra hai cái chết oan ức.
Của một người mẹ và một sinh linh.
Không đủ để xoa dịu nỗi đau.
Cho không chỉ gia đình của bị hại.
Mà cả gia đình bị can.
Họ cũng đang chịu nỗi đau tột cùng.
Bởi đứa con gái bất trị.
Đã nhiều tháng qua.
Vợ chồng bà Phan Thị Hà và ông Nguyễn Xuân Trung.
Ở thôn Đá.
Nhảy, xã Thanh Trạch.
Huyện Bố Trạch.
Là bố mẹ của nạn nhân Nguyễn Thị Mỹ Nhung.
Vẫn chưa thể tin vào sự thật.
Bên bàn thờ của đứa con gái.
Và cả trong câu chuyện của chúng tôi.
Ông bà vừa uất ức vừa nghẹn ngào đau xót.
Đau đớn căm phẫn với kẻ.
Đã gây ra cái chết đầy oan nghiệt cho con gái mình.
Nhưng ông Trung bà Hà cũng hiểu.
Cảm thông nỗi đau của bậc sinh thành.
Có đứa con tội đồ.
Cũng bởi triết lý đánh kẻ chạy đi.
Chứ không đánh người chạy lại.
Còn như cái đoạn.
Mà giữa người cha người mẹ.
Và người con của Linh á.
Thì gia đình.
Vợ chồng tôi.
Và là bên nội.
Và riêng Hùng con rể đây.
Cũng thế, không có cái ác cảm.
Và là không có cái thù hằn gì hết.
Sống rất đàng hoàng với nhau.
Ông Tý ông ra nhà.
Tôi chơi thắp hương vẫn được.
Vẫn tâm sự tình cảm vẫn được.
Vì người cha người mẹ.
Không phải nó sinh con ra.
Để mà vẽ bay cho con.
Là coi như là đi giết người.
Đi gây án.
Từ chỗ đó cho nên gia đình.
Tôi thông cảm.
Thấu hiểu được.
Cái lương tâm của người cha.
Và nhất là đứa trẻ.
Là con của Linh.
Nó không có tội tình gì hết.
Cho nên riêng gia đình tôi.
Vợ chồng tôi.
Con đấy là càng.
Rể thằng Hùng đó.
Thì vẫn có.
Cái gì thù hằn.
Không có cái gì gọi là.
Là mặc cảm.
Đến thăm gia đình của ông.
Hồ Minh Tý.
Là bố của Hồ Nhật Linh.
Chúng tôi cũng đã.
Phần nào cảm nhận được.
Sự khổ đau.
Của những người.
Khi có đứa con bất trị.
Và suy sụp.
Là những gì chúng tôi cảm nhận được.
Từ những câu chuyện.
Mà ông Tý tâm sự với chúng tôi.
Kể từ ngày vụ án xảy ra.
Ông Tý chẳng màng đến công việc.
Và bất cứ mối quan hệ nào khác.
Ông chỉ biết cố gắng.
Dành những tình cảm của mình.
Với đứa cháu ngoại.
Còn rất thơ dại.
Trong câu chuyện với chúng tôi.
Ông Tý cũng bức xúc.
Và căm phẫn.
Trước hành vi phạm tội.
Của con gái mình.
Và đau xót.
Mong được chia sẻ.
Với những mất mát.
Tổn thất quá to lớn.
Mà gia đình nạn nhân.
Đang phải gánh chịu.
Làm cha làm mẹ.
Thì cũng muốn gì con mình được.
Mà như cái sự việc.
Này xảy ra rồi.
Thì giờ cũng gia đình cũng cứ mong.
Rộng lòng tha thứ.
Những cái lỗi lầm của.
Của con của cái.
Còn đối với gia đình.
Làm cha làm mẹ là.
Thay mặt con cái.
Mong người ta.
Cho những cái lỗi lầm của Linh.
Thiết tha mong muốn xã hội.
Bà con láng giềng.
Hãy rộng lòng tha thứ.
Và đón nhận cháu Hồ Linh Chi.
Với tấm lòng nhân thiện.
Để cháu được lớn khôn.
Trong sự yêu thương.
Đùm bọc của mọi người.
Để tâm hồn non nớt của cháu.
Không bị đè nặng nỗi đau.
Về ngày không tốt của mẹ mình.
Cháu Linh Chi giờ đây.
Thiếu vắng bàn tay chăm sóc.
Của người mẹ.
Khi chỉ mới hơn 20 tháng tuổi.
Cháu cũng chưa hiểu.
Chuyện gì đã xảy ra?
Điều gì đã khiến mẹ cháu?
Và cháu phải chia xa.
Hàng đêm cháu vẫn hay khóc.
Vì nhớ mẹ.
Luôn đòi đi được gặp mẹ.
Được ông bà dẫn vào trại giam gặp mẹ.
Cháu Linh Chi cứ khóc thét lên.
Đòi ở lại với mẹ của mình.
Cảnh ngộ ấy cứ khiến ông bà Tý.
Ngân ngấn nước mắt vì thương cháu.
Vừa bước qua cái tuổi 18.
Được mấy tháng.
Nhưng chỉ vì thiếu kiểm soát hành vi của mình.
Mà giờ đây cô bé trẻ Hồ Nhật Linh.
Đã và đang phải đối diện với hình phạt.
Rất nghiêm khắc của pháp luật Việt Nam.
Vụ án được các ban ngành cấp tỉnh xác định.
Là một trong những vụ án điểm.
Cần phải đưa ra xét xử công khai lưu động.
Nhằm răng đe, giáo dục.
Và cảnh báo cho xã hội.
Nhất là giới trẻ về loại tội phạm này.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm lưu động.
Bị cáo Hồ Nhật Linh.
Về tội giết người và cướp tài sản.
Được tổ chức ngay tại nhà văn hóa trung tâm huyện Bố Trạch.
hôm mười ba tháng một năm hai nghìn mười ba
Đã thu hút hàng ngàn người dân địa phương.
Đến chờ đợi theo dõi.
Trước phiên tòa.
Bị cáo Linh thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Và suốt thời gian phiên tòa diễn ra.
Bị cáo Linh chỉ biết khóc.
Một mực xin lỗi những gì đã gây ra.
Đối với gia đình của nạn nhân.
Có gì hơn, không thể bù đắp lại cho tất cả, bù đắp lại cho gia đình bị hại.
Bị cáo chỉ biết ăn năn hối cải.
Và xin ngàn lần xin lỗi.
Gia đình của Nhung. Và.
Bị cáo.
Bị cáo sống cũng
Khoản chi chít.
Bị cáo đêm vô cũng nằm suy nghĩ về hành động của mình và sợ bản thân mình rất ăn năn hối cải và luôn bị ám ảnh với cái hình ảnh của Nhung. Đang tâm.
Bằng sự công tâm, khách quan.
Và trên cơ sở pháp luật quy định.
Hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt.
Bị cáo Hồ Nhật Linh với mức án chung thân.
Vì tội giết người và 7 năm tù.
Vì tội cướp tài sản.
Tổng mức hình phạt là chung thân.
Mới đây, phiên tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao.
Tại Đà Nẵng đã giảm án xuống còn 27 năm tù.
Đối với bị cáo Hồ Nhật Linh.
Mức án có thể chưa tương xứng với hành vi.
Hết sức giả mang của bị cáo gây ra.
Nhưng vì tính nhân đạo của pháp luật Việt Nam.
Với tình tiết giảm nhẹ.
Đối với phụ nữ nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Do đó, bị cáo Hồ Nhật Linh.
Không phải chịu mức hình phạt cao nhất của luật pháp.
Với hành vi của mình.
Đáng lẽ ra là những người là phải mức án cao hơn, trẻ vì đây là người là đang còn non tuổi cho nên cái mức án là.
Của Bộ luật Hình sự là họ giải quyết là đúng đó.
Cháu nghĩ là theo cái mức án đó là vẫn chưa thỏa đáng.
So với tội của bạn nó làm.
Cháu nghĩ là các bạn trước khi hành động là nên suy nghĩ về.
Hậu quả mà việc làm của.
Chỉ vì thiếu những kỹ năng sống.
Ứng xử và tính ích kỷ cá nhân.
Của khá nhiều bạn trẻ hiện nay.
Chính là nguyên nhân dẫn đến hành động thiếu kiểm soát.
đây thực sự là nỗi lo của xã hội
và hệ quả của nó

Quả của nó.

Loại tội phạm đang dần trẻ hóa. Đã đến lúc chúng ta réo lên một hồi chuông cảnh báo cho toàn xã hội.
Gia đình và nhà trường hiện nay bởi sự thiếu quan tâm, quản lý, giáo dục và đôi khi còn thờ ơ vô trách nhiệm.
Dẫn đến những hành vi lệch chuẩn của các bạn trẻ hiện nay và dẫn đến những hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Như vụ án mạng nêu trên là một ví dụ điển hình. Quý vị, các đồng chí và các bạn vừa theo dõi.